Vào chiều ngày 30 tháng 5, Chi cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Đắk Lắk cho biết.
Trên địa bàn tỉnh đã xuất hiện ổ dịch tả lợn châu Phi đầu tiên tại thôn 11, xã Hòa Phú, thành phố Buôn Ma Thuột.
Ngay sau khi có kết quả dương tính với dịch tả lợn châu Phi.
Đoàn công tác của Chi cục Chăn nuôi Thú y tỉnh Đắk Lắk và đại diện thành phố Buôn Ma Thuột.
đã xuống địa phương chỉ đạo công tác xử lý dịch, tiêu hủy toàn bộ 33 con lợn với trọng lượng hơi trên 2.600 kg.
Ngoài các biện pháp xử lý dịch ngay lập tức, lực lượng chức năng tỉnh Đắk Lắk sẽ cắt cử các cán bộ tăng cường kiểm tra việc vận chuyển.
Buôn bán, giết mổ lợn trên địa bàn xã Hòa Phú, thành phố Buôn Ma Thuột.
Triển khai các giải pháp quyết liệt, khoanh vùng, ngăn chặn dịch tả lợn châu Phi lây lan trên diện rộng.
Như vậy, sau Gia Lai và Đắk Nông, tỉnh Đắk Lắk là địa phương thứ ba ở Tây Nguyên đã xuất hiện dịch tả lợn châu Phi.